đang được phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh bắc ninh triển khai lắp đặt

được vô gia từ phường tiền an thành phố bắc ninh tỉnh bắc ninh

Công an huyện, thị xã, thành phố, công an xã, phường, thị trấn nơi gần nhất, đội trưởng đội cảnh sát hình sự, cảnh sát 113 công an tỉnh và số máy của chủ cửa hàng khi nhân viên tiệm vàng Sinh Diễn thành phố Bắc Ninh.
Kích hoạt hệ thống thiết bị kỹ thuật phòng chống tội phạm cướp, trộm cắp tài sản.
Vừa được phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh lắp đặt.
Khi có kẻ gian đột nhập với ý định cướp tiệm vàng, các nhân viên có mặt tại cửa hàng.
Chỉ cần ấn vào các nút kích hoạt được lắp đặt sẵn, tín hiệu báo động khẩn cấp ngay lập tức được truyền về.
Kích hoạt thiết bị tự động quay số đến những số máy đã được lập trình sẵn thông tin nhanh.
Về nội dung, địa chỉ, nơi vụ cướp xảy ra.
Việc lắp đặt hệ thống thiết bị kỹ thuật phòng chống tội phạm cướp, trộm cắp tài sản.
Tại các cửa hàng vàng trên địa bàn không chỉ giúp lực lượng công an nhanh chóng tổ chức lực lượng.
Bắt giữ đối tượng mà còn đảm bảo an toàn cho các nhân viên khi có vụ cướp xảy ra.
Khi mà chúng tôi kinh doanh những mặt hàng này thì vấn đề đầu tiên là phải an ninh, phải được an toàn.
Thế tôi cảm thấy khi được lắp thiết bị này là tôi hoàn toàn được yên tâm và tin tưởng.
Công tác an ninh sẽ được tốt hơn và được an toàn hơn.
Công ty chúng tôi là buôn bán những cái hàng nó nhạy cảm.
Thế mà nó xảy ra thì là được cái bên tỉnh và bên thành phố hỗ trợ cho công ty, thế là những cái này là.
Cái mô hình là gia đình rất là tán thành.
Và cũng mong muốn rằng là nhân rộng ra toàn thành phố và toàn tỉnh.
Những cái mô hình mà các cái mặt hàng, nhất là ngành vàng bạc và bên ngân hàng.
Đấy là cái công tác mà cảnh báo an ninh này thì rất là tốt.
Gia đình rất là yên tâm trong công tác làm ăn.
Bên cạnh việc tiến hành giả soát, lắp đặt hệ thống thiết bị, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh.
Còn phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố xây dựng phương án và tổ chức diễn tập tình huống.
Có trộm cướp xảy ra tại các tiệm vàng.
Đồng thời, thường xuyên bảo trì bảo dưỡng thiết bị định kỳ, đảm bảo thiết bị hoạt động tốt.
Trong mọi tình huống, kịp thời xử lý các vấn đề phát sinh.
Hiện tại thì đến đầu tháng 6 năm 2020, đơn vị đã tổ chức lắp đặt được 5 điểm.
Trên địa bàn thành phố Bắc Ninh và Từ Sơn.
Đây là một cái công nghệ rất tiên tiến.
Sau khi lắp đặt tại một số các địa điểm thì cho thấy cái hiệu quả của cái công tác này là rất là tốt.
Và cái phản ứng giữa phản ứng của các cái chủ nhà hàng tiệm vàng.
Cho thấy là cái này cần phải nhân rộng và lắp đặt trên toàn cái địa bàn.
Để phục vụ tốt nhất cho công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm trộm cướp tại các tiệm vàng.
Việc lắp đặt các thiết bị an ninh như thiết bị phòng chống tội phạm cướp, trộm cắp tài sản như trên.
Được xem là một trong những giải pháp hiệu quả, góp phần nâng cao nhận thức của chủ cơ sở, nhân viên.
Bảo vệ cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm cướp, trộm cắp tài sản.
Đồng thời, đây là biện pháp kết nối các cơ sở kinh doanh với lực lượng công an.
Nhằm kịp thời xử lý các tình huống đột xuất xảy ra, đảm bảo công tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm có hiệu quả.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Phương Liên sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 16 trên 35 Bãi Vượt, xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lại Thị Nhàn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Còn về tội tham mô tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Hữu Thuyên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Đê, xã Đại An, huyện Vụ Bản.
Tỉnh Nam Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.